Tỉnh Hải Dương đã cho phong tỏa hai khu phố có liên quan đến bệnh nhân số 900.
Bệnh nhân này sinh năm 2005, trú tại phường Thanh Bình.
Bệnh nhân có tiếp xúc với K906 liên quan đến nhà hàng Thế giới bò tươi số 36 Ngô Quyền.
Hiện tại khu vực có liên quan như khu phố Trần Văn Giáp, phường Thanh Bình.
Và Mạc Thị Bưởi, thị trấn Nam Sách đã được phong tỏa.
Ban chỉ đạo phòng chống COVID-19 thành phố Hải Dương đã tổ chức họp khẩn.
Nỗ lực truy vết F1, F2. Hiện tại tỉnh Hải Dương đã xét nghiệm hơn 500 ca F1 có liên quan.
Cho kết quả một trường hợp dương tính.